Kính chào quý vị và các bạn.
Trong ngày hôm qua đã có hơn 514.000 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 9,4 triệu liều.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 71.497 ca.
Bản tin dịch COVID-19 sáng ngày 9 tháng 8 của Bộ Y tế cũng cho biết.
Có thêm 5.155 ca mắc covid mười chín tại 22 tỉnh thành phố.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh nhiều nhất với 2.349 ca.
Bình Dương là 1.725 ca.
Ngày 8 tháng 8, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố, chỉ huy trưởng Sở Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19.
Thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh đã ký ban hành phương án đáp ứng 8.000 giường.
Điều trị người bệnh covid mười chín mức độ vừa, nặng và nguy kịch.
Trong tình huống có 40.000 người bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Phương án nhằm bố trí các bệnh viện đảm bảo đủ điều kiện để sẵn sàng thu dung điều trị cho 8.000 người bệnh.
mắc covid mười chín mức độ vừa nặng và nguy kịch, phù hợp với tình hình dịch bệnh.
Sử dụng nguồn lực hợp lý, an toàn, tiết kiệm và hiệu quả trong công tác thu dung điều trị COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Đồng thời, phương án cũng đảm bảo an toàn phòng chống dịch cho các lực lượng tham gia phục vụ.
Đảm bảo các điều kiện về cơ sở vật chất, cung ứng đầy đủ trang thiết bị y tế, hóa chất, vật tư tiêu hao, lương thực, thực phẩm.
Và các điều kiện phục vụ để chăm sóc tốt nhất cho người bệnh.
Chuyển sang một thông tin khác, tại tỉnh Cà Mau, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Cà Mau.
Kết hợp cùng lực lượng nghiệp vụ thuộc công an thành phố Cà Mau đã bắt quả tang Huỳnh Tiến Sĩ.
chú khóm 4 phường 7 thành phố Cà Mau, đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ ba khối hình chữ nhật dạng hộp có trọng lượng khoảng 1,1 kg.
Khai thác nhanh, Sĩ khai nhận số tăng vật trên là ba bánh heroin được Sĩ mua về để bán lại cho các đối tượng nghiện nhằm kiếm lời.
Kiểm tra nhanh, Sĩ đã dương tính với chất ma túy.
Chiều qua, sau 5 giờ đồng hồ, lực lượng phòng cháy chữa cháy cùng với dân quân, kiểm lâm, người dân đã dập tắt vụ cháy rừng tại xã Hòa Phú, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Trước đó, vào lúc 10 h 30 phút ngày 8 tháng 8, nhận được tin báo xảy ra cháy rừng tại khu vực tiểu khu 57, Phú Túc, Hòa Phú, Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng, xảy ra vụ cháy rừng.
Chính quyền địa phương đã huy động gần 200 người gồm phòng cháy chữa cháy, kiểm lâm, dân quân và người dân tham gia chữa cháy.
Sau hơn 5 tiếng khoanh vùng dập lửa, đến 16 giờ đám cháy được dập tắt, không để cháy lan ra các khu vực lân cận.
Đám cháy đã thiêu rụi hơn 5 hectare rừng keo của người dân. Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra.
Công an thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi đang phối hợp với cơ quan chức năng điều tra nguyên nhân một người phụ nữ bị chết cháy.
Trước đó vào chiều tối ngày bảy tháng 8, người dân tổ 8 phường Lê Hồng Phong, thành phố Quảng Ngãi phát hiện thi thể người phụ nữ cháy đen trong bụi rậm.
Nạn nhân được xác định là phụ nữ 52 tuổi, hiện trường vụ việc chỉ cách phòng trọ nơi gia đình nạn nhân tạm trú khoảng 300 mét.
Theo người dân địa phương, nạn nhân làm nghề bán thức ăn trên đường phố, do cuộc sống khó khăn nên có dấu hiệu bị trầm cảm.
Trưa ngày bảy tháng 8, camera an ninh tại khu vực này ghi lại cảnh nạn nhân chở màn chiếu đến khu vực bụi rậm.
Sau đó nạn nhân chạy xe về bỏ xe lại tại nhà.
Rồi đi bộ đến nơi đã để sẵn màn và chiếu.
Ngay thời điểm đó, nhiều nhân chứng cho biết có phát hiện đám cháy.
Tuy nhiên đây là khu vực bụi rậm, ít người qua lại nên mọi người nghĩ đám cháy do đốt rác.
Chỉ khi sự việc được phát hiện mới trình báo cơ quan chức năng.
Liên quan tới thông tin được lan truyền chóng mặt trên mạng xã hội về việc là một bác sĩ rút ống thở của người nhà.
Để nhường máy thở cho mẹ con sản phụ.
Sau khi kiểm tra, Sở Y tế tp Hcm khẳng định thông tin này là hư cấu.
Hiện Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tp Hồ Chí Minh đang phối hợp với các phòng nghiệp vụ và Sở Y tế tp Hồ Chí Minh.
Vào cuộc xác minh làm rõ nguồn gốc bài đăng để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trước đó vào tối ngày hôm qua, trên tài khoản Facebook Trần Khoa.
Được cho là bác sĩ sản phụ khoa đã đăng tải nội dung quyết định nhường máy thở của mẹ mình cho một sản phụ đang cần.
Sau khi mẹ mất, người này đã nén nỗi đau mất người thân và trực tiếp phẫu thuật thành công cho sản phụ sinh đôi.
Kèm với nội dung còn có hình ảnh hai bé song sinh được cho là hai bé mà bác sĩ này vừa phẫu thuật.
Tuy nhiên, tại các bệnh viện của thành phố không có việc rút ống thở để nhường cho bệnh nhân.
Còn hình ảnh của hai em bé sơ sinh trong câu chuyện trên là hình ảnh lấy từ Facebook của một bác sĩ khác.
Còn tại Bình Dương, ngay sau khi phát hiện một tài khoản mạng xã hội đưa thông tin 6 người chết sau khi tiêm vaccine.
Chủ tài khoản Facebook lập tức bị Phòng An ninh Chính trị Nội bộ.
Công an tỉnh Bình Dương phối hợp thanh tra Sở Thông tin Truyền thông triệu tập làm việc.
Về hành vi bình luận sai sự thật về tình hình dịch bệnh COVID-19 gây hoang mang dư luận.
Cụ thể ngày 5 tháng 8 năm 2021, người phụ nữ sinh năm 1999 đã đăng nhập tài khoản Facebook của mình.
Có nickname là Thắng Hân để vào bình luận dưới một bài viết với nội dung.
Thông tin 6 người trong một gia đình bị chết do tiêm vaccine.
Qua công tác nắm tình hình, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Bình Dương xác định đây là.
Thông tin sai sự thật. Tại cơ quan công an, chủ tài khoản Facebook đã thừa nhận do không tìm hiểu kỹ.
Nên đã bình luận với nội dung thông tin hoàn toàn sai sự thật. Hiện Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Bình Dương.
Đã phối hợp thanh tra Sở Thông tin Truyền thông hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Để tăng cường hiệu quả phòng chống dịch bệnh COVID-19, việc đi lại của người dân tại Hà Nội sẽ được kiểm soát chặt chẽ hơn nữa.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành văn bản số 25.
Về việc siết chặt việc cấp và sử dụng giấy đi đường trong thời gian giãn cách xã hội.
Theo công điện số 18 vào ngày 6 tháng 8 năm 2021 của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Theo đó, người đi đường xuất trình kèm theo căn cước công dân, chứng minh thư nhân dân, lịch trực, lịch làm việc, văn bản phân công nhiệm vụ của cơ quan đơn vị.
Ubnd tp đề nghị các cơ quan đơn vị, đoàn thể, tổ chức chính trị xã hội trung ương trên địa bàn thành phố.
Thực hiện nghiêm chỉ thị số 17 và công điện số 18 của Chủ tịch.
Dân thành phố bố trí cán bộ công chức viên chức người lao động sử dụng công nghệ thông tin làm việc tại nhà.
Chỉ những người được phép mới đến làm việc trực tiếp trong trường hợp thật sự cần thiết như là trực chiến đấu, trực cơ quan, xử lý tài liệu mật.
Và các nhiệm vụ cấp thiết khác theo yêu cầu nhiệm vụ.
Đối với các cơ quan tổ chức đơn vị đoàn thể thuộc thành phố, người đứng đầu đơn vị có trách nhiệm quản lý chặt chẽ cán bộ công chức viên chức người lao động.
Cam kết về việc đảm bảo các quy định về phòng chống dịch, chịu trách nhiệm về việc cán bộ công chức viên chức người lao động.
Gây lây nhiễm dịch bệnh do không chấp hành các quy định phòng chống dịch bệnh, không lập kế hoạch hoạt động, phân công công tác.
Cấp giấy đi đường không đúng đối với đối tượng và sử dụng giấy đi đường sai mục đích.
Trước bối cảnh dịch bệnh diễn biến rất phức tạp, từ 18 h ngày 31 tháng 7, thành phố Đà Nẵng thực hiện chỉ thị số 05.
Về giãn cách xã hội với nhiều biện pháp mạnh hơn so với chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ. Hàng trăm chốt kiểm soát.
Những việc làm thiết thực đã cho thấy rõ ý nghĩa của câu nói.
Mỗi người dân là một chiến sĩ trong cuộc chiến đẩy lùi dịch bệnh.
Không chỉ ở ý thức chấp hành mà còn là việc chung tay cùng với các lực lượng nơi tuyến đầu.
Cập nhật nhanh về an ninh trật tự.
Ngày 8 tháng 8, tổ công tác đảm bảo an ninh trật tự dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Đã bàn giao ba đối tượng có hành vi gây rối cho công an xã Bình Sơn, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Để tiếp tục điều tra xử lý.
Khoảng 21 giờ tối ngày 7 tháng 8, khi tổ công tác đang tuần tra địa bàn.
Thì nhận được tin báo của người dân có một nhóm đối tượng gây rối.
Tại khu vực láng 219, khu vực ấp Suối Trầu 1, xã Bình Sơn, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Nên đã lập tức có mặt để giải quyết.
Khi thấy lực lượng cảnh sát cơ động xuất hiện, một số đối tượng tham gia vụ gây rối đã nhanh chân tháo chạy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát cơ động đã kịp thời khống chế được ba đối tượng.
Và lập hồ sơ giao cho công an địa phương.
Tiếp tục là thông tin phòng chống Covid-19.
Mới đây, lực lượng tuần tra phòng chống dịch thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Vừa quyết định xử phạt 8 người với số tiền 160 triệu đồng.
Vì tụ tập ăn nhậu trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Trong lúc tuần tra kiểm soát vào lúc 18 h ngày 6 tháng 8.
Tổ tuần tra đặc biệt phòng chống dịch Covid 19 xã Tân Thạnh.
Phát hiện nhóm người tụ tập ăn nhậu tại nhà ông Nguyễn Quốc Toàn.
Ở ấp xóm mới xã Tân Thạnh.
Ngoài ông Toàn còn có 7 người khác tập trung.
Lực lượng làm nhiệm vụ tiến hành lập biên bản vi phạm.
Và mời các đối tượng về trụ sở công an xã làm việc.
Ủy ban nhân dân xã Tân Thạnh hoàn chỉnh hồ sơ.
Đề nghị Ủy ban nhân dân thị xã Giá Rai.
Ra quyết định xứ phạt mỗi người 20 triệu đồng.
Về hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Trong thời gian giãn cách xã hội để phòng chống dịch Covid mười chín.
Tính đến chiều ngày 8 tháng 8, tỉnh Lâm Đồng phát hiện 7 ca dương tính mới.
Với SARS-CoV-2, nâng tổng số toàn tỉnh có 99 ca COVID-19.
Ca nhiễm Covid-19 mới phát hiện này liên quan đến chùm ca bệnh.
Tại công ty sợi Đà Lạt.
Tất cả 7 ca Covid-19 mới đều đã được cách ly từ trước.
Tại khu phong tỏa hai xã Trạm Hành và Xuân Trường, thành phố Đà Lạt.
Kế đến là công ty Thanh Bình Xanh, ngoài ba lái xe dương tính.
Thì lái xe đã lây nhiễm cho ba ca ngoài cộng đồng tại thành phố Đà Lạt.
Gồm một người lái xe ôm công nghệ 42 tuổi, một bệnh nhân nữ 21 tuổi.
Và một bảo vệ 29 tuổi.
Cả ba ca này vừa được công bố mắc Covid-19 vào sáng ngày 7 tháng 8.
Đến thời điểm này, tỉnh Lâm Đồng ghi nhận có 99 ca bệnh COVID-19.
Trong đó 79 ca đang cách ly điều trị và 20 ca đã xuất viện.
Có 1.941 trường hợp đang cách ly tập trung, 2.160 trường hợp cách ly tại nhà.
Những ngày này, các y bác sĩ, nhân viên Bệnh viện Quân dân Y miền Đông.
Thành phố Hồ Chí Minh đang nỗ lực điều trị hàng trăm bệnh nhân nhiễm Covid-19.
Trong số đó có hơn 100 bóng hồng là các nữ bác sĩ, nhân viên y tế.
Đang cùng nhau vượt qua khó khăn, nguy hiểm để hoàn thành sứ mệnh người thầy thuốc.
Nhiều tháng qua, bác sĩ quân y Võ Thị Bình Nhi đã không được về nhà.
Để trực chiến tại Bệnh viện Quân dân Y miền Đông.
Mặc dù nhớ gia đình, nhớ con, song chị vẫn tập trung cho nhiệm vụ thiêng liêng của người thầy thuốc.
Sau ca trực, những cuộc gọi video với cậu con trai.
Như thế này đã khiến chị bớt đi nỗi buồn và tiếp thêm động lực trong những ngày dài sắp tới.
Ở nhà ngoan, hết dịch rồi mẹ về. Gia đình tôi thì có con nhỏ 16 tháng tuổi, tôi thì tham gia chống dịch ở đây.
Còn con á, tôi gửi vào đơn vị cho chồng.
Mặc dù điều trị bệnh nhân Covid gặp nhiều vất vả, nguy cơ lây nhiễm cao.
Nhưng mà chúng tôi vẫn đồng lòng quyết tâm chăm sóc sức khỏe tốt cho bệnh nhân.
Để đẩy lùi dịch bệnh Covid.
Tại bệnh viện dã chiến thu dung điều trị.
Covid 19 số 1, đại úy Đỗ Thị Thu Hải cùng chồng là bác sĩ quân y.
Đang tham gia chống dịch cứu chữa bệnh nhân.
Hàng trăm mẫu chứa mầm bệnh yêu cầu chị và đồng nghiệp tập trung cao độ.
Một sai sót nhỏ có thể gây ra những hệ lụy không hề mong muốn.
Công việc hàng ngày của chúng tôi là lấy mẫu máu của bệnh nhân nhiễm Covid về để làm xét nghiệm.
Thì đó là cũng có cái nguy cơ rất là cao.
Nhưng mà chúng tôi cũng.
Quyết tâm để cùng với cộng đồng đẩy lùi dịch bệnh.
Thì đối với những cái chị em mà làm việc tại bệnh viện.
Thì các chị em khá là trẻ và lần đầu tiên cùng với toàn bộ nhân viên y tế trong cả nước.
Tham gia một cái chiến dịch rất là lớn.
Thì tất cả chị em đều luôn luôn sẵn sàng tận tâm tận lực.
Và sẽ làm hết sức mình để góp.

Nhiệm vụ của các nữ y bác sĩ, chiến sĩ và các tình nguyện viên.
Không biết khi nào sẽ kết thúc.
Tuy nhiên, với tinh thần sung kích tình nguyện.
Dù biết phía trước là bao khó khăn gian khổ.
Nhưng họ vẫn một lòng hướng đến.
Những bóng hồng của Bệnh viện Quân dân Y miền Đông.
Vẫn miệt mài cống hiến, hy sinh lợi ích cá nhân.
Vì sự bình yên của cộng đồng.
Bên cạnh các tổ chức đoàn thể có chuyên môn trong công tác xã hội.
Nhiều mạnh thường quân mong muốn trực tiếp hỗ trợ các hoàn cảnh khó khăn vì dịch bệnh.
nhưng chẳng có thể
Chưa có nguồn thông tin uy tín.
Nhiều ứng dụng thông minh được phát triển từ bài toán đó.
Mong muốn kết nối và phân bổ nguồn lực thiện nguyện đến đúng người, đúng lúc.
Mỗi ngày, trung tâm tiếp nhận SOS Map nhận và phát đi hàng trăm cuộc gọi.
Sau khi xác nhận hoàn cảnh cần giúp đỡ.
Thêm một điểm đỏ được đánh dấu trên bản đồ.
Khi nhấp chuột vào từng điểm.
Thông tin về lịch sử tiếp nhận cứu trợ sẽ hiển thị chi tiết.
Ứng dụng và website bản đồ.
Sos đã từng được thiết kế cơ bản.
Trong đợt hỗ trợ đồng bào chịu ảnh hưởng lũ lụt miền Trung.
giữa năm hai nghìn hai mươi
Khi Covid-19 bùng phát lần thứ tư.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hệ thống được hoàn thiện khẩn trương trong 3 ngày.
Sau gần 2 tuần đã có hàng nghìn điểm phát.
Tín hiệu SOS được hiển thị.
Là cái người cho.
Họ không biết là phải cho ai như thế nào.
Là các team thiện nguyện đi cho chồng chéo lẫn nhau.
Dẫn ra là người ăn không hết.
Người lần không ra.
Ba bài toán mình giải quyết trong cái câu chuyện này.
Một ứng dụng kết nối.
Cho nhận đang phát huy công năng.
Là Gọi Đò ơi.
Trong quá trình hỗ trợ trẻ em cơ nhở và người già neo đơn.
Từ tháng 6 đến tháng 7.
Gọi đò ơi nhận thấy có mái ấm.
Được mạnh thường quân chuyển đến số lượng lớn gạo.
Nhưng không có thức ăn hoặc ngược lại.
Từ đó đội ngũ thiết kế phát triển nền tảng thông minh.
Để trong tối đa 12 giờ sau khi kêu gọi sự trợ giúp.
Gọi đồ ơi sẽ xét duyệt.
Và đăng tải thông tin.
Đồng thời thông báo đến các mạnh thường quân đang có nguồn lực tương ứng.
Để có thể hỗ trợ sớm nhất có thể.
Giải ngân thì họ sẽ không biết ai đang thực sự cần và họ chỉ có thể đẩy hết về một điểm, hoặc là khi mà cho một cái khối lượng ở một điểm rồi thì họ không không còn biết ở nơi nào thực sự cần nữa, và dẫn đến những cái lãng phí về kho bãi. Không những là cái tích hợp đội vận chuyển.
Mà còn là những cái giải pháp.
Thiện nguyện khác nhau như là.
Cho tặng, đấu giá, từ thiện.
Đây là những cái tính năng mà tụi mình sẽ phát.
Dự kiến sẽ phát triển từ đây cho đến.
Cuối năm 2021.
Nền tảng thông tin cứu trợ.
Có ưu điểm nổi bật trong giai đoạn cách ly này.
Khi nhiều tỉnh thành áp dụng chỉ thị 16 chống dịch.
Quy định nhà cách ly với nhà.
Hạn chế di chuyển khỏi khu vực sinh sống.
Đang khiến nhiều tổ chức xã hội khó tiếp cận hộ cần giúp đỡ.
Nước xa không cứu được lửa gần.
Sự có mặt của các ứng dụng nêu trên.
Đang tạo cơ hội cho người dân.
Tự giúp đỡ lẫn nhau.
Khi biết được hoàn cảnh khó khăn gần khu vực sinh sống.
Để cứu trợ kịp thời.
Tụi mình đang xây dựng một cái đội vận chuyển.
Cả hai bánh và bốn bánh.
Nội quận và liên quận.
Để có thể đáp ứng được nhu cầu vận chuyển.
Đến tận nơi của người cần.
Tất cả các khối lượng là từ một chai nước mắm.
Cho đến 1 tấn gạo.
Là tụi mình có thể vận chuyển được đến đúng nơi cần hết.
Còn liên quận, đợi liên quận.
Tụi mình đang xây dựng với cái giấy phép của ủy ban.
Để có thể đi được.
Tất cả các mái ấm.
Sắp xếp được hàng hóa.
Và có thể vận chuyển được đến nơi nhận cần.
Họ đăng ký thì sẽ được tổng đài xác nhận.
Và đưa lên show trên map.
Sau trên map đó thì sẽ có một số nhà hảo tâm.
Họ ở gần hay là người ta sẽ có liên lạc được.
Thì họ giúp luôn.
Họ cập nhật luôn, mình khỏi làm nữa.
Còn không, tiêm SOS máu là đầu tiên.
Sẽ xác nhận cái đó.
Và sẽ đưa ra kế hoạch, đi theo kế hoạch.
Là mỗi bạn mỗi khu, mỗi bạn mỗi khu.
Mỗi ngày là mỗi ngày sẽ đưa ra các điểm các bạn đi.
Ở đây đây đây đây.
Để các bạn tự sắp xếp và chuyển hàng tới cho bà con.
Mở đầu phần tin tức.
Giao thông là thông tin về vụ tai nạn nghiêm trọng.
Xảy ra vào khoảng 14 h.
Ngày bảy tháng 8 trên tỉnh lộ 297.
Đoạn thuộc địa phận thị trấn Tân An, huyện Tân Dũng, tỉnh Bắc.
Huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Một xe container đi trên đường 29.
Hướng thành phố Bắc Giang.
Đi huyện Lục Ngạn.
Thì đã va chạm với xe tải.
Đi theo chiều ngược lại.
Khiến hai người tử vong.
Cụ thể, xe container mang biển kiểm soát 15.
Kéo theo sơ mi rơ móc do anh Ngô Bá Anh.
chú tỉnh Hải Dương điều khiển.
Đã lưu thông theo hướng thành phố Bắc Giang.
Đi huyện Lục Ngạn.
Đã đâm trực diện với xe tải do anh Nguyễn Văn Chiến.
Điều khiển đi chiều ngược lại.
Lúc này trên xe tải còn có chị Bùi Thị Tĩnh.
Là vợ anh Chiến.
Và cú đâm mạnh đã khiến xe container bị nát phần đầu.
Nằm chắn ngang đường khiến cho giao thông ùn tắc.
Chiếc xe tải bị bắn ra xa.
Hậu quả anh Chiến và chị Tĩnh bị thương nặng.
Được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên cả hai đều đã tử vong ngay sau đó.
Và ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra.
Cơ quan chức năng đã có mặt để phân luồng.
Giao thông và điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khoảng 13 h ngày bảy tháng 8.
Một chiếc xe tải đã gặp sự cố lật ngang.
Trên đường mùng 3 tháng 2.
Sau khi tài xế đánh lái để tránh một xe gắn máy.
xe tải biển số năm mươi một c chín mươi sáu nghìn hai trăm ba mươi
96230 chạy trên đường mùng ba tháng hai.
Hướng từ đường Lê Đại Hành.
Về vòng xoay cây gõ.
Khi đến khu vực thuộc phường 12 quận mười một.
Thì xe tải gặp sự cố.
Tông giải phân cách rồi lật ngang.
Phát hiện vụ việc, người dân chạy đến hỗ trợ.
Đưa tài xế và phụ xe ra ngoài.
May mắn cả hai chỉ xây sát nhẹ.
Bước đầu tài xế điều khiển xe tải cho biết.
Do đánh lái tránh một xe gắn máy.
Dẫn đến mất lái khiến xe tải lật.
Lực lượng chức năng cũng tiến hành kiểm tra.
Đo nồng độ cồn tài xế tại hiện trường.
Để phục vụ công tác điều tra xử lý.
Cục Hàng không Việt Nam vừa báo cáo.
Bộ Giao thông Vận tải một số khó khăn.
Vướng mắc trong việc thực hiện nhiệm vụ.
phòng chống dịch covid mười chín
Đối với hành khách và phương tiện đến đi.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Từ các địa phương ngoài tp hcm nói riêng.
Và các hãng hàng không sân bay của Việt Nam nói chung.
Nhằm duy trì hoạt động vận chuyển hàng hóa thông.
Không được thông suốt.
Trong điều kiện đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Cục Hàng không Việt Nam đã đề xuất.
Bộ Giao thông Vận tải có văn bản.
Gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Đề nghị thống nhất áp dụng.
Việc xác nhận giấy tờ cho phép.
Các phương tiện đường bộ.
Người đưa đón hành khách đi máy bay.
Khi đến và đi qua các địa phương.
Để đến các cảng hàng không, sân bay.
Thông tin cụ thể trên giấy được xác nhận.
Được Cục Hàng không Việt Nam đề xuất.
Gồm cấp xác nhận của ubnd xã phường.
Nội dung xác nhận bao gồm.
Họ tên, giấy tờ tùy thân.
Chứng minh thư căn cước công dân.
Hộ chiếu chứng minh quân đội của lái xe.
Cũng như là người đi cùng.
Thông tin phương tiện đường bộ như là biển số xe.
Thông tin của hành khách đi máy bay.
Họ tên, giấy tờ tùy thân.
Thông tin của chuyến bay, hành trình bay.
Thời điểm đi hoặc đến cảng hàng không, sân bay.
Kèm theo vé máy bay của hành khách.

Thưa quý vị, thực hiện chỉ đạo của chính phủ.
Chốt kiểm dịch tại các địa phương.
Đã ưu tiên cho phương tiện có giấy nhận diện.
Luồng xanh lưu thông nhanh chóng.
Tuy nhiên, trong quá trình kiểm tra của lực lượng chức năng.
Thì đã phát hiện một số trường hợp lái xe.
Vi phạm quy định không có giấy xét nghiệm.
Y tế hoặc là giấy xét nghiệm hết hạn.
Thậm chí là chở người và các mặt hàng.
Trái phép đi qua luồng xanh.
Thưa quý vị, để tạo điều kiện.
Thuận lợi cho việc cung cấp.
Nhu yếu phẩm, thực phẩm thiết yếu cho thành phố Hà Nội khi thực hiện giãn cách theo chỉ thị số 16 của.
Thủ tướng Chính phủ thì các cơ quan ban ngành.
Đã tạo điều kiện mở làn xe luồng xanh.
Cho các phương tiện vận chuyển.
Thực phẩm thiết yếu vào thủ đô.
Tuy nhiên lợi dụng cái việc thuận lợi này.
Nhiều phương tiện đã vận chuyển.
Người cũng như hàng hóa.
Không cấp thiết vi phạm.
Trước cái thực trạng này thì lực lượng chức năng.
Tại các chốt kiểm soát đã tăng cường.
Kiểm tra, kiểm soát các phương tiện.
Khi đi qua chốt kiểm soát.
Trước đó, ngày 1 tháng 8.
Lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Đồng Tháp.
Đã phát hiện một tài xế xe tải.
Chạy luồng xanh, chở hàng thiết yếu.
Lợi dụng để chở thuốc lá lậu.
Đối tượng khai nhận cố tình lợi dụng.
Chủ trương xe luồng xanh để vượt qua các chốt kiểm dịch.
Nhằm mục đích vận chuyển hàng lậu.
Ngày hai tháng 8.
Công an phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Phát hiện và tạm giữ một chiếc xe cứu thương.
Chở người từ Nghệ An ra Hà Nội.
Tài xế khai nhận được một công ty xuất khẩu lao động.
Trên địa bàn Nghệ An.
Thuê chở hai người ra Hà Nội.
Với giá 3 triệu đồng để hoàn thiện visa.
Khi di chuyển để thuận lợi.
Tài xế đã bật đèn ưu tiên để qua các chốt kiểm soát.
chủ trương để thay do việc di chuyển trên quãng đường
để có thể đạt được trường hợp tinh vi
Theo thống kê, tại trạm thu phí Pháp Vân.
Mỗi ngày có khoảng 12.000 lượt xe luồng xanh đi qua.
Từ hai chiều Hà Nội, Ninh Bình và ngược lại.
Tất cả các xe đi qua đây đều được kiểm tra, kiểm soát chặt chẽ các loại giấy tờ liên quan.
Những xe không đủ yêu cầu sẽ được lực lượng chức năng đề nghị quay đầu.
Nghĩa là họ không đủ điều kiện để qua như thế nào? Không đủ điều kiện để qua vào. Không có giấy thông hành à? Đúng rồi, không giấy đi đường.
Lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra xe tải biển kiểm soát 29H 12950.
Đi từ Thanh Hóa ra Hà Nội.
Trên xe có 3 người lớn và một trẻ nhỏ. Xe mình chở hàng gì ạ? Em đi làm công trình về, à quên, em lấy cái giấy. Trên xe thùng xe chở cái gì? Gạo ghét mà rau cỏ này em kiểm. Đâu?
Phía trong thùng xe có các mặt hàng thực phẩm.
Sau khi khai báo y tế, chiếc xe này đã được lực lượng chức năng yêu cầu quay đầu xe.
Thì trường hợp xe kia sao lại quay đầu anh?
Trường hợp này là xe người ta có thẻ luồng xanh ưu tiên nhưng mà kiểm tra thực tế.
Trên xe chở những mặt hàng thiết yếu như thực phẩm.
nhưng mà trên xe có một trang cáo nhỏ là không có cái giấy xác nhận dcr
Không có cái giấy xét nghiệm PCR nên là cơ quan y tế phối hợp với lực lượng chức năng yêu cầu quay đầu.
Lực lượng chức năng tại các chốt kiểm soát làn xe luồng xanh.
Thực hiện song song hai nhiệm vụ.
Đảm bảo việc thông suốt luồng xe, tránh tình trạng ùn tắc.
Tuy nhiên, vẫn phải đảm bảo việc kiểm tra để tránh tình trạng bỏ lọt các xe.
Đặc biệt là những xe có dấu hiệu vi phạm khi đi qua chốt.
Trường hợp lợi dụng làn xe luồng xanh để vận chuyển người và hàng hóa trái phép đã xảy ra.
Chính vì vậy, việc kiểm tra kiểm soát trong thời gian tới sẽ được các cơ quan chức năng đẩy mạnh hơn nữa.
Đảm bảo phòng chống dịch, đảm bảo an toàn giao thông và an ninh trật tự trên cả nước.
Trong những ngày vừa qua, do ảnh hưởng của dịch Covid-19, nhiều người dân đã vượt hàng trăm, hàng nghìn cây số để về quê bằng xe máy.
Một quãng đường dài, mệt mỏi và có cả sự thiếu thốn về lương thực, thực phẩm, xăng dầu.
Thế nhưng ở bất cứ nơi nào họ đi qua thì đều nhận được sự hỗ trợ của chính quyền địa phương.
Cũng như tình cảm, sự quan tâm giúp đỡ ấm áp từ phía người dân.
Và trên chuyến hành trình hàng nghìn cây số đó, những ân tình, những câu chuyện tử tế cứ thế lan tỏa yêu thương.
Tiếp thêm động lực để người dân vượt qua dịch bệnh.
Buổi khen thưởng đơn giản nhưng đầy ý nghĩa được tổ chức ngay dưới chân đèo Hải Vân.
Đó là sự ghi nhận và lời cảm ơn của chính quyền địa phương với những người dân đã tình nguyện.
Tham gia công tác chống dịch, giúp đỡ bà con về quê qua những chặng đường trong suốt thời gian vừa qua.
Đây là một sự vô tình khi là cái đoàn của cái hội Chữ Thập Đỏ chúng tôi đi trên đường.
Thì thấy những người có hoàn cảnh khó khăn họ đi từ thành phố Hồ Chí Minh.
Họ về trên cái đoạn đường của hầm Hải Vân, phường Hòa Bắc này.
Họ ăn ngủ lang thang. Từ đó Hội Chữ thập đỏ mới tự nguyện là đứng ra quyên góp, kêu gọi.